Thưa quý vị, cách đây 20 năm, ngày 16 tháng 7 năm 1999, Hà Nội được Tổ chức Giáo dục.
Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO trao tặng danh hiệu thành phố vì hòa bình.
Hai mươi năm qua, Hà Nội đã không ngừng nỗ lực xây dựng một thành phố hiện đại nhưng vẫn giữ được bản sắc văn hóa.
Nhằm bảo tồn, phát huy giá trị của danh hiệu cao quý này.
Mời quý vị cùng theo dõi những đánh giá của ông Michel Krop, trưởng đại diện văn phòng UNESCO tại Việt Nam.
Về những đóng góp tích cực của thủ đô trong cuộc đấu tranh vì hòa bình cũng như trong sự nghiệp phát triển xây dựng thành phố những năm qua.
Trước đó mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một phóng sự ngắn sau đây.
Bên cạnh vai trò là thủ đô, đầu não chính trị, hành chính quốc gia, trung tâm lớn về văn hóa, khoa học, giáo dục.
Kinh tế và giao dịch quốc tế của cả nước, nơi diễn ra phần lớn hoạt động đối ngoại của nhà nước.
Hà Nội đáp ứng đầy đủ các điều kiện cơ sở vật chất, an ninh để tổ chức các hội nghị quốc tế quan trọng.
Danh xưng thành phố vì hòa bình, điểm đến hữu nghị một lần nữa được khẳng định khi Hà Nội đã tổ chức tốt hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Một hội nghị bàn về hòa bình thế giới diễn ra vào đầu năm 2019 đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp đối với báo chí và quan khách quốc tế.
Hà Nội nhận danh hiệu này là hoàn toàn xứng đáng. Hà Nội đã tạo một môi trường sống yên bình, cởi mở và thực sự ươm mầm cho sự phát triển.
Tôi đã có cơ hội ghé thăm nhiều địa danh có phong cảnh đẹp hay di tích lịch sử của Hà Nội. Tôi cũng đã được gặp và trò chuyện với nhiều người. Tôi cảm nhận được sự thân thiện, mến khách của người Hà Nội.
Tôi nghĩ danh hiệu thành phố vì hòa bình hoàn toàn xứng đáng với nơi này. Các bạn hãy gìn giữ và phát huy nó tốt hơn nữa.
Theo các chuyên gia của UNESCO, cộng đồng quốc tế rất ấn tượng trước sự chuyển mình của Hà Nội, tạo ra một hình ảnh nhận diện mới không chỉ cho Hà Nội.
mà còn cho Việt Nam.
Đến với Hà Nội, tôi thật sự ấn tượng trước sự phát triển năng động về kinh tế xã hội, một thành phố đã từng trải qua chiến tranh để có được ngày hôm nay. И это действительно был исторический визит. И я думаю, что
Đến nay, Hà Nội vẫn là thủ đô duy nhất của khu vực châu Á Thái Bình Dương được vinh danh là thành phố vì hòa bình.
Sự đánh giá cao của cộng đồng quốc tế đã nhân lên niềm tự hào của chính quyền và nhân dân thủ đô, thúc đẩy thành phố nghìn năm tuổi.
Tiếp tục gìn giữ những truyền thống bản sắc văn hóa quý báu và vững bước trên con đường phát triển.
Hà Nội đã đạt được danh hiệu thành phố vì hòa bình như vậy là tròn 20 năm.
Vậy theo ông thì trong 20 năm qua, chính quyền và người dân thủ đô đã nỗ lực như thế nào để đạt được danh hiệu này, cũng như là được bạn bè quốc tế ghi nhận?
Thành phố Hà Nội được vinh danh thành phố vì hòa bình là nhờ vào những đóng góp tích cực của thủ đô trong cuộc đấu tranh vì hòa bình.
Cũng như trong sự nghiệp phát triển xây dựng thành phố.
Những đóng góp ấy phù hợp với những tiêu chí do UNESCO đề ra về bình đẳng trong cộng đồng, xây dựng đô thị, giữ gìn môi trường sống.
Thúc đẩy phát triển văn hóa giáo dục, chăm lo giáo dục công dân và thế hệ trẻ.
Kết quả ấn tượng nhất đối với thành phố vì hòa bình là sự thân thiện, hiếu khách của người dân đối với du khách thập phương.
Được đi dạo trên đường phố là một niềm vui với rất nhiều điểm tham quan, âm thanh.
Để trải nghiệm. Điều đó đúng, nhưng điều này phải được đặt trong bối cảnh văn hóa hòa bình sẽ là một điều rất đặc biệt.
Sau 2 thập kỷ với nhiều thay đổi thì Hà Nội đã và đang không ngừng phấn đấu.
Tiếp tục xây dựng và phát huy để có thể gìn giữ được những giá trị truyền thống xen lẫn hiện đại.
Vậy thì ông cảm nhận như thế nào về sự khác biệt của thành phố Hà Nội với những thành phố vì hòa bình khác trên thế giới?
Tôi cho rằng người dân Hà Nội rất hiểu giá trị của hòa bình vì Hà Nội đã trải qua chiến tranh.
Trong thế kỷ thứ 20, vì Hà Nội và cả nước Việt Nam đã đấu tranh để giành độc lập là như thế nào?
Khi hiểu được tác động của chiến tranh thì hơn bất cứ đâu.
Hà Nội hiểu hòa bình là một tài sản cần được gìn giữ mãi mãi cho thế hệ tương lai.
Người dân thủ đô hiểu không phải vì hòa bình tự nhiên mà có.
Phải vượt qua những thời khắc khó khăn như thế nào để có được hòa bình.
Theo ông là chính quyền Hà Nội cũng như là người dân thì cần phải có những cái hướng đi như thế nào?
Để có thể khiến cho thủ đô luôn luôn là một điểm đến hấp dẫn đối với bạn bè quốc tế.
Mươi năm qua, danh hiệu thành phố vì hòa bình đã tạo nên động lực để Hà Nội phát triển.
Lượng khách du lịch quốc tế đến với Hà Nội đã tăng gấp 16 lần so với năm một nghìn chín.
UNESCO mong muốn tiếp tục hợp tác với thành phố Hà Nội không chỉ để bảo tồn các giá trị văn hóa lịch sử.
Mà còn phát triển các ngành công nghiệp văn hóa cho một thời đại mới.
Đây là cách để Hà Nội duy trì sự tăng trưởng bền vững.
Thu hút nhân tài cho thành phố, cung cấp việc làm cho thanh niên và thiết lập Hà Nội thành một thủ đô sáng tạo.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị, 20 năm qua, Hà Nội vẫn là thành phố duy nhất trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Được nhận danh hiệu cao quý này.
Để giữ vững và phát huy danh hiệu này, thủ đô cần nỗ lực giải quyết các vấn đề của quá trình đô thị hóa.
Những vấn đề xã hội được đặt ra, cải thiện cuộc sống của người dân.
Đồng thời khơi dậy niềm tự hào của họ cùng nhau xây dựng.
Bảo tồn danh hiệu hướng tới xây dựng thành phố sáng tạo thông minh.